Liên quan đến việc hơn 5.000 con heo bị tiêm thuốc an thần trước khi đưa vào giết mổ.
Bị phát hiện ngày 28 tháng 9 tại điểm giết mổ tập trung Xuyên Á, huyện Củ Chi.
Ngày 30 tháng 9, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Chi cục Thú y tp Hcm và Cục Cảnh sát tội phạm về môi trường C49.
Đã tiến hành họp báo tại Chi cục Thú y tp Hcm, công bố một số thông tin ban đầu xử lý vụ việc.
Theo xác nhận từ các cơ quan chức năng trong buổi họp báo.
Nơi vừa phát hiện tiêm thuốc an thần cho heo là điểm giết mổ Xuyên Á, huyện Củ Chi.
Nơi hàng ngày cung ứng tới 50% lượng thịt heo cho cả địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vào thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng bắt quả tang hai nhân viên đang tiêm thuốc an thần cho heo.
Gây ức chế thần kinh để heo ngủ.
Đoàn đã lấy 4 mẫu thuốc và khoảng 140 mẫu nước tiểu đại diện cho lô heo để xét nghiệm.
Và phát hiện có chất cepromazine, chất an thần.
Các kết quả xét nghiệm đã được công bố.
Với 13 chủ cơ sở vi phạm tại địa điểm giết mổ Xuyên Á, buộc họ phải thừa nhận hành vi vi phạm.
Số lượng heo được xác định nhiễm thuốc an thần là 3.750 con.
Theo đánh giá chuyên môn, thuốc này được tiêm trước khi giết mổ gây rất nhiều ảnh hưởng xấu cho người tiêu dùng.
Vì lượng thuốc tồn dư trong thịt là rất lớn.
Về biện pháp xử lý đối với lô thịt heo bị tiêm thuốc an thần.
Cơ quan chức năng cho biết sẽ lấy mẫu xét nghiệm lại trong chiều ngày 30 tháng 9.
Nếu âm tính sẽ cho giết mổ, còn dương.
Sẽ lưu giữ tiếp và trong quá trình lưu giữ, heo tiếp tục chết thì buộc phải tiêu hủy.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra để tìm ra những cán bộ thú y có liên quan.
Tiếp tay cho hành vi tiêm thuốc an thần vào heo tại lò mổ Xuyên Á.
Để xử lý theo quy định của pháp luật hiện hành.